Ngày 7 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam đã ra quyết định về việc thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Theo đó, tỉnh Hà Nam tiếp tục thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội theo tinh thần chỉ thị số 16.
Đối với một phần các phường có nguy cơ cao trên địa bàn thành phố Phủ Lý trong thời gian 7 ngày.
Kể từ giờ ngày hôm nay tám tháng mười.
Cụ thể là một phần các phường Lê Hồng Phong, Châu Sơn, Hai Bà Trưng, Minh Khai, Lương Khánh Thiện và Trần Hưng Đạo.
Cũng từ 0 giờ ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam cũng quyết định kết thúc áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo tinh thần chỉ thị số 16 đối với một phần các phường xã Thanh Châu, Thanh Tuyền, Liêm Chính, Quang Trung, Phù Văn và Liêm Trung.